chính quyền trung quốc cho hay chưa bao giờ lượng người trung quốc di chuyển lớn như hiện nay
bởi ngày càng có nhiều lao động rời quê hương lên thành phố kiếm sống

và dự kiến kéo dài bốn mươi ngày đến khi kỳ nghỉ tết âm lịch kết thúc vào ngày hai mươi một tháng hai
một người dân ở tỉnh giang tây trung quốc vừa phát hiện được
Năm nay bắt đầu từ hôm 13 tháng 1 và dự kiến kéo dài 40 ngày đến khi kỳ nghỉ Tết âm lịch kết thúc vào ngày 21 tháng 2. Một người dân ở tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Vừa phát hiện được một bức tượng Phật 600 năm tuổi tại mặt hồ chứa thủy điện sau khi mực nước của hồ rút xuống.
Cư dân này đã phát hiện ra phần đỉnh đầu của tượng Phật khi mực nước được rút xuống hơn 10 mét.
Để sửa chữa cửa thủy điện ở khu vực này.
Các chuyên gia khảo cổ nhận định tượng Phật với vẻ mặt thanh thản dựa lưng vào một bức tường.
Phần thân vẫn còn chìm trong làn nước, có thể từ thời nhà Minh.
Phần trên của tượng Phật phát hiện từ tháng trước đã thu hút nhiều khách du lịch đến ngắm nhìn.
Vì họ cho rằng đây là một điểm lành.
Bức tượng cao khoảng 3,8 mét và được.
Tạc vào một vách đá.
Các chuyên gia cho rằng bức tượng Phật trên chỉ là phần đầu của cả một kho tàng khảo cổ.
Chìm dưới hồ chứa nước.
Một nhóm nhà khảo cổ đã lặn tìm và phát hiện thấy phần sảnh của một ngôi chùa còn nằm dưới nước.
Và xe hết điện giữa đường.
Tuy nhiên, nỗi lo này sẽ không còn nữa với một phát minh của một công ty Israel.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Một hệ thống sạc xe điện trên đường bằng cách chôn các loại dây chuyền điện dưới lớp nhựa đường.
Khi một chiếc xe điện di chuyển trên đường, pin của xe sẽ được tự động sạc không dây.
Nhờ đó các loại ô tô điện có thể được sạc ngay trong lúc tham gia giao thông.
Elecroad hy vọng sẽ sớm được áp dụng với các xe buýt công cộng.
Hầu hết mọi người không ai thích việc dọn giường sau khi ngủ dậy.
Thậm chí có người lại đặc biệt ghét nó đến mức họ tìm đến công nghệ tự động hóa.
Để giải quyết vấn đề này.
Và đó chính là lý do chăn thông minh Smart Duvet ra đời.
Cơ chế hoạt động của chiếc chăn này như sau.
Một hệ thống lưới dẫn khí được lồng bên trong chăn.
Lưới này được kết nối với một máy bơm khí và được điều khiển qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Bạn chỉ cần hẹn giờ trên điện thoại, tấm lưới sẽ tự động bung ra.
Khiến tấm chăn bông trải phẳng phiu trên giường.
Mặc dù chiếc chăn này được thiết kế dành riêng cho những người lười.
Không thích gấp chăn chiếu hay quá bận rộn với công việc và không có thời gian để dọn dẹp.
Nó lại rất có ích đối với những đối tượng khác.
Người lớn tuổi hoặc những người khuyết tật thường gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình dọn giường sau khi ngủ dậy.
Người già có vấn đề trong việc di chuyển, đi lại vì không còn dẻo dai, linh hoạt.
Chắc chắn sẽ cảm thấy chiếc giường tự dọn là một sản phẩm hết sức hữu ích.
Sản phẩm sẽ có mặt trên thị trường trong năm nay với giá giao động từ khoảng 250 đến 400 đô la Mỹ tùy theo kích cỡ của giường.
Những người không may mắc phải hội chứng Down thường kém phát triển hơn so với người bình thường.
Cả về thể chất lẫn trí tuệ.
Song một cô gái trẻ người Guatemala bị mắc hội chứng đao bẩm sinh đã khiến cho nhiều người phải thay đổi suy nghĩ đó.
Cô đã coi những dè bỉu, phân biệt đối xử của người đời như một động lực mạnh mẽ để phấn đấu trở thành nhà thiết kế thời trang.
Cho những người bị căn bệnh đau giống mình.
Ở tuổi 19, cô đã trở thành một nhà thiết kế thời trang xuất sắc và cũng là nhà thiết kế mắc bệnh đao đầu tiên có mặt.
Tại tuần lễ thời trang quốc tế London.
Đó là câu chuyện của nhà thiết kế thời trang Isabella Springmuhl.
Người từng hai lần bị các trường dạy thời trang từ chối cho vào học chỉ vì căn bệnh đau của cô.
Người ta bảo rằng tôi sẽ không thể đọc được.
Theo bà Isabel Tejada, mẹ của Isabella Springmuhl.
Những lời từ chối phũ phàng đó đã tạo một lực đẩy không nhỏ khiến cô con gái mạnh mẽ của bà vươn lên.
Tạo bước ngoặt cho cuộc đời mình.
Tôi từng rất giận dữ khi các trường này không tạo cơ hội học hành cho Isabella.
Chuyện đó thật buồn nhưng đã khiến con bé thay đổi.
Sau đó nó muốn học may.
Thế nên tôi đã đưa con tới một trường dạy cắt may dành cho phụ nữ.
Trong thời gian học cắt may, Isabella được giao nhiệm vụ thiết kế trang phục cho những con búp bê.

Đây là loại búp bê làm theo cách thủ công truyền thống của người Guatemala và Mexico.
Những con búp bê ưu phiền nhỏ xinh thường được đặt dưới gối của trẻ em.
Theo quan niệm dân gian sẽ mang đi những ưu phiền của trẻ trong khi ngủ.
Dần dần Isabella chuyển từ việc thiết kế trang phục cho búp bê sang thiết kế trang phục cho người.
Và mau chóng có được một bộ sưu tập thu hút sự quan tâm của giới thời trang.
Tôi rất khó lựa chọn quần áo.
Thực sự thì những người như chúng tôi có một đặc điểm thể chất rất khác.
Chúng tôi thấp hơn, béo hơn hoặc rất gầy.
Mẹ tôi luôn phải sửa lại quần áo bà mua để vừa vặn với tôi hơn.
Vậy nên tôi quyết định thiết kế quần áo cho những người bị hội chứng Down giống như mình.
Các mẫu thiết kế đặc trưng với màu sắc phong phú, vui tươi.
Từ các loại vải dệt đầy màu sắc Guatemala của Isabella.
Khiến tên tuổi của nhà thiết kế trẻ này ngày càng được quan tâm nhiều hơn.
Trong quá trình vươn tới thành công, Isabella luôn phải đối mặt với việc bị kỳ thị, chỉ trích.
Nhưng Isabella đã vượt qua tất cả những điều đó bởi cô có được tình yêu của gia đình.
Bạn bè để biến ước mơ thành sự thật.
Tôi muốn xuất khẩu thương hiệu thời trang Down to Siabel đi khắp thế giới.
Tôi muốn mọi người biết tới những mẫu thiết kế của mình.
Và muốn mọi người hiểu rằng những người bị hội chứng Down có thể làm được tất cả những gì mà họ muốn.
Đầu năm nay, Isabella trở thành nhà thiết kế thời trang bị hội chứng Down đầu tiên.
Vinh dự được mời tham gia tuần lễ thời trang London danh giá.
Cô đã có thể nối dài ước mơ đó tới Rome, London, Mexico.
Và giờ đang chờ đợi để tới Miami, Chicago.
Và có thể sắp tới nữa là Paris.
Ong là loài động vật trung gian giúp thụ phấn cho hơn 70% cây lương thực và cây ăn trái trên thế giới.
Tuy nhiên, những năm gần đây, số lượng loài ong đang giảm dần ở mức báo động.
Đặc biệt là tại châu Âu, châu Á và các hòn đảo ở Nam Thái Bình Dương.
Rất nhiều đàn ong biến mất và chết được phát hiện sâu trong rừng không rõ nguyên nhân.
Chính vì thế, các nhà khoa học đang đi tìm lời giải cho bài toán suy giảm bí ẩn này.
Tại một hòn đảo ở New Zealand, phía nam Thái Bình Dương, được biết đến là nơi sản xuất ra mật ong Manuka.
Thương hiệu nổi tiếng trên thế giới sản xuất từ mật hoa cây Manuka.
Có tính kháng khuẩn mạnh và tác dụng vượt trội so với các loại mật thông thường.
Comvita là một công ty chuyên sản xuất loại mật ong đặc biệt này và tồn tại suốt 4 thập kỷ.
Mỗi năm lợi nhuận thu về được khoảng 3 tỷ đô la.
Mỹ. Mật ong ở đây chủ yếu cung cấp cho nhà máy sản xuất mật ong Manuka có thể chữa bệnh.
Đây cũng là động lực để chúng tôi cố gắng duy trì nghề nuôi ong.
Riêng ở Bắc Coaster, New Zealand, nơi nuôi hàng nghìn đàn ong, mỗi đàn có khoảng 60.000 con ong.
Tuy nhiên, số lượng này đến nay đã giảm đi đáng kể do ong bốc bay hoặc bị bệnh, chỉ có vài trăm con trong một thời gian ngắn.
Năm ngoái chỉ còn duy.
Giết một con ong chúa và vài trăm con ong, chúng biến mất mà không rõ nguyên nhân là gì.
Tôi không thấy có ong chít trong tổ và những khu vực xung quanh, thực sự rất kỳ lạ.
Ong là loài thụ phấn quan trọng nhất đối với cây trái, rau củ và hoa và những cây trồng làm thức ăn cho gia súc.
Hơn 1/3 sản lượng trồng trọt thế giới phụ thuộc vào sự thụ phấn của loài ong.
Nếu như hàng tỷ con ong trên thế giới chết đi thì hàng loạt các cánh đồng và các vườn cây cũng không được thụ phấn.
Sản lượng cây ăn quả giảm mạnh, đặc biệt.
Việt quất và kiwi.
Nếu loài ong biến mất, các loài thực vật sẽ bị đe dọa, kéo theo sự biến mất của 1/3 nguồn lương thực của chúng ta.
Việc thụ phấn của thực vật là nhờ côn trùng, nhất là nhờ 20.000 loại ong trên toàn thế giới.
Không có loài côn trùng thụ phấn nào có thể so sánh với loài ong, do thân ong có rất nhiều lông, có khả năng bám giữ một lượng phấn rất lớn.
New Zealand là quốc gia chịu thiệt hại nặng nề nhất với 12 triệu tổ ong biến mất.
Còn tại châu Âu giảm 10 đến 30%.
Mỹ và Trung Đông giảm đến 40.
Như vậy, đàn ong biến mất chủ yếu xảy ra ở Bắc bán cầu với quá trình công nghiệp hóa mạnh mẽ.
Cũng giống như con người, ong có thể bị bệnh nếu như có chế độ ăn uống sai lầm.
Trong quá trình con người thuần hóa ong và cố gắng tạo ra nhiều sản phẩm từ ong như mật ong, sữa ong chúa, phấn hoa và sáp ong.
Có thể con người đang quên rằng ong là loài sống trong tự nhiên.
Sự thực này đã dẫn đến việc.
Nhiều khu vườn hay trang trại phải thuê công nhân thụ phấn nhân tạo cho các loài thực vật.
Bên cạnh các loài côn trùng khác, ong thụ phấn cho hơn 70% loài cây trồng, đặc biệt là rau quả.
Ong hoang dã, chủ yếu là ong mật, được xem là loài thụ phấn lớn nhất cho thực vật và các cánh đồng lớn.
Sự biến mất của loài ong là một lời cảnh báo thay đổi môi trường từ nông thôn đến thành thị.
Nếu nhìn xa hơn, tình trạng này sẽ khiến cả thế giới rơi vào cuộc khủng hoảng an ninh lương thực.
Khi các sản phẩm như thịt, sữa, rau xanh và trái cây trở nên khan hiếm.
Nuôi ong bây giờ khó khăn hơn trước rất nhiều.
Trước đây tôi chỉ tập trung hoàn toàn vào nuôi ong, nhưng bây giờ một năm có tới 1.500 con ong bị bệnh.
Thiệt hại do điều này gây ra là không nhỏ.
Một số nhà khoa học cho rằng sự suy giảm kỳ lạ của số cá thể loài ong trong cùng một khoảng thời gian không phải là.

Góc độ lại có một cách giải thích khác nhau.
Các nhà nuôi ong ở châu Âu cho rằng thuốc trừ sâu là thủ phạm chính gây nên cái chết hàng loạt của các loài ong mật.
Tác động trực tiếp đến phấn hoa và tác động trực tiếp đến loài ong, khiến chúng nhiễm bệnh và chết trong thời gian ngắn sau đó.
Một trong số những thuốc diệt côn trùng là neonicotinoids đang được sử dụng khắp nơi trên thế giới hiện nay là tác nhân gây hại nghiêm trọng với các loài thụ phấn.
Nồng độ neonics khi thấm sâu trong đất, lá cây, phấn hoa và mật hoa.
Khiến cho ong bị nhiễm độc.
Thuốc cũng làm giảm tới 40% lượng tinh trùng của ong đực cũng như giảm tuổi thọ của nó.
Nói cách khác, neonicotinoid giống như thuốc tránh thai cho ong.
Một vấn đề lớn khác là ve và ruồi ký sinh.
Chúng thâm nhập vào cơ thể của ong và ăn từ bên trong ruột ong ra ngoài.
Ong bị yếu dần và sinh ra ong con không có khả năng tồn tại trong không gian và cuối cùng chết vì đói.
Ngoài ra, bản thân con ong không có khả năng chống lại ký sinh trùng.
Ve và ruồi ký sinh có mặt ở khắp nơi, nhưng đến năm 2001 mới lây lan sang New Zealand.
Chúng có màu vàng nhạt, rất nhỏ, bám vào lưng con ong, khiến ong nhiễm virus.
Một giả thuyết nữa cho rằng con người chính là nguyên nhân căn bản dẫn đến loài ong suy giảm.
Hoạt động của con người đã phá vỡ trật tự sinh hoạt của ong mật.
Khiến chúng mất môi trường sống và bị nhiễm nhiều loại virus cũng như nhiều loại nấm.
Trong khi chờ đợi câu trả lời.
Cuối cùng cho bài toán này thì loài ong đang phải chịu tác động từ nhiều yếu tố.
Và nếu như không còn người nuôi ong, chắc chắn chúng ta sẽ mất đi cả một nền nông nghiệp.
Không còn ong mật, không còn hiện tượng thụ phấn, không còn cây cối, không còn động vật và không còn con người.
Đến đây thời lượng chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau. Thân ái chào tạm biệt.